Điều trị chăm sóc cho người bệnh bình thường đã vất vả, khó khăn.
Việc làm đó đối với những bệnh nhân tâm thần lại càng khó khăn gấp bội.
Với bệnh nhân tâm thần, ngoài các vấn đề về chuyên môn.
Thì yếu tố tâm lý chiếm tới trên 50% trong việc chữa trị cho người bệnh.
Với những bệnh nhân rối loạn tâm thần, tư duy, cảm xúc, hành vi.
Dối loạn về trí nhớ, trí tuệ và những người nghiện rượu, ma túy.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Hải Dương.
Đã đặt lên vai những bác sĩ ở đây trách nhiệm vô cùng khó khăn.
Nhưng bằng tấm lòng lương y như tử mẫu, nhiều bệnh nhân đến đây đã được điều trị hiệu quả.
Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2, chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Đến thăm Bệnh viện Tâm thần Hải Dương để cùng thấu hiểu những tấm lòng hết mình.
Vì người bệnh, sự cố gắng tận tâm với nghề nghiệp của họ thực sự đáng khâm phục.
Những bệnh nhân ngộ độc rượu do uống quá nhiều như thế này.
Phải 5 đến 7 bác sĩ và y sĩ mới đưa được vào viện.
Nhiều bệnh nhân do không kiểm soát được hành vi của mình.
Phải xích chân để không tự tử cũng như gây nguy hiểm đến những bệnh nhân khác.
Đó là những hình ảnh thường ngày ở Bệnh viện Tâm thần Hải Dương.
Nhưng dù vất vả, nguy hiểm hơn so với các bác sĩ ở các bệnh viện khác.
Nhưng các y bác sĩ điều dưỡng nơi đây vẫn hết lòng với người bệnh.
Về chế độ ăn của bệnh nhân này mình phải nắm biết rõ.
Để dùng thuốc để cho đảm bảo được cái chế độ dinh dưỡng tốt thì dùng thuốc nó mới đáp ứng được.
Thì là chúng em phải theo dõi bác cái khẩu phần ăn.
Buổi sáng là đúng khẩu phần ăn thì có.
Ăn hết không?
Buổi trưa cũng chúng em lấy cho ăn thì có ăn hết không?
Vào buổi tối cũng thế.
Còn về cái chế độ dùng thuốc là mình sẽ phải quản lý khắt khe hơn.
Bác sĩ thì bác cũng cứ nhiệt tình, bác ấy cứ đến, bác ấy cứ hàng sáng.
Sáng nay thì cứ đến đo áp huyết rồi thì hỏi han xem là bình tĩnh cứ sang.
Với các y bác sĩ điều dưỡng ở Bệnh viện Tâm thần tỉnh Hải Dương.
Họ không chỉ cần có chuyên môn vững vàng để chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Mà quan trọng hơn là phải trò chuyện với họ, quan tâm, lắng nghe, chia sẻ với họ.
Vì vậy, chăm sóc và trò chuyện là một cách vừa để chia sẻ gần gũi, thân thiết với bệnh nhân.
Cũng vừa để nghe và tiếp nhận được chút ít thông tin có thể phục vụ cho quá trình điều trị.
Bởi trong những câu chuyện không đầu không cuối.
Lại có những thông tin gây ra tình trạng bệnh của họ, từ đó giúp ích cho quá trình điều trị bệnh.
Đặc thù của bệnh viện tâm thần ấy là tiếp nhận các bệnh nhân bị rối loạn tâm thần.
Đây là một cái bệnh mà thực chất là rất là khó.
Ngay cái chuyện mà khám, phát hiện, chẩn đoán ra bệnh đã là khó.
Trong quá trình điều trị cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vì một là cái nhận thức của bệnh nhân, nhận thức của gia đình.
Hai là bệnh nhân đã bị rối loạn tâm thần, rối loạn hành vi, tư duy, cảm xúc.
Mà cán bộ nhân viên y tế thì phải giám sát, không những là điều trị rồi.
Nhưng phải là quản lý này, giám sát những hành vi, những cái động tác thường xuyên và hàng ngày.
Từng giờ từng phút cho bệnh nhân.
Với tâm huyết và lòng say.
Mê nghề nghiệp cũng như ý thức hết lòng vì người bệnh.
Nhiều bệnh nhân tâm thần và người nhà bệnh nhân đến đây đều rất tin tưởng.
Và gửi chọn niềm tin vào đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện Tâm thần Hải Dương.
Những người đang bằng tình yêu và trách nhiệm để góp phần đem lại cuộc sống mới cho những bệnh nhân tâm thần.